Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên vừa tuyên án với 33 bị cáo trong vụ khai thác hơn 3 triệu tấn than lậu tại mỏ than Minh Tiến, huyện Đại Từ.
Đối với hai tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên và mua bán trái phép vật liệu nổ, bị cáo Châu Thị Mỹ Linh bị tuyên phạt tổng hình phạt là 19 năm tù, phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Bị cáo Ngụy Quang Thuyên, quản lý tại mỏ than Minh Tiến, tổng hình phạt là 18 năm tù và bổ sung 50 triệu đồng.
Bị cáo Doãn Thị Định, kế toán công ty Yên Phước, chịu mức án 5 năm 6 tháng tù.
Đỗ Thị Luyến, nhân viên công ty Yên Phước, chịu mức án 5 năm tù.
Hai anh em Bùi Hữu Thanh và Bùi Hữu Giang, cổ đông công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương, chịu mức án lần lượt là 36 tháng tù và 42 tháng tù.
Mỗi bị cáo bị phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Đối với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, các bị cáo nguyên là lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Gồm Nguyễn Thanh Tuấn, cựu giám đốc, chịu mức án 36 tháng tù, Nguyễn Thế Giang, cựu phó giám đốc, chịu mức án 42 tháng tù.
Hai bị cáo Cao Sĩ Linh, chuyên viên phòng khoáng sản và Lại Trung Hiếu, phó chánh thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng chịu mức án 36 tháng tù. Những bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 9 tháng tù cho hưởng án treo đến 54 tháng tù giam.
Sáng nay ngày 29 tháng 10, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu ND 95368.
Chở khoảng 30.000 lít dầu đeo không có giấy tờ hợp pháp về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào lúc 8 giờ 10 phút ngày 28 tháng 10, trong quá trình tuần tra tại vùng biển cách phía đông đông bắc.
huyện Côn Đảo khoảng 100 hải lý, tàu của hải đoàn 32.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu ND 95368 có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 7 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Tùng làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, tàu đang chở khoảng 30 lít dầu đeo.
Tuy nhiên, thuyền trưởng Nguyễn Thanh Tùng đã không xuất trình được bất cứ giấy tờ có liên quan để chứng minh nguồn gốc số dầu trên.
Lực lượng chức năng hải đoàn 32 đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu thuyền trưởng tàu ND 95368 đưa tàu về thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên vừa bắt giữ đối tượng mua bán gần 17 kg hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Đó là Đỗ Đức Hiến, chú tại xã Liễn Sơn, huyện Lập Thạch.
Hiến bị lực lượng chức năng bắt giữ về hành vi buôn lận bán hàng cấm.
Tăng vật thu giữ gồm 7 khối hộp pháo hoa nổ, một điện thoại di động và một xe mô tô.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, đối tượng Hiến đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và tự giác giao nộp thêm ba khối hộp pháo hoa nổ.
Tổng khối lượng gần 17 kg pháo hoa nổ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã bắt quả tang ba đối tượng có hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại đoạn đường Phạm Hùng, khóm 3, phường 8, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phan Nhật Thanh và Nguyễn Ngọc Kiều.
Cùng chú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, khi đang trên xe ô tô biển kiểm soát 95A 09262 để giao thuốc lá điếu nhập lậu cho Trần Thị Thắm ở phường 6, thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ gần 3 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại, một xe ô tô, một xe mô tô cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố 3 bị can gồm Vũ Trung Hiếu, Hoàng Thị Thu Trang cùng chú tỉnh Cao Bằng và Hoàng Ngọc Tuân, chú tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước xảy ra trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 tại thành phố Cao Bằng.
Hiện đối tượng Tuân đang bị bắt tạm giam, còn Hiếu và Trang bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Ngày 28 tháng 6 năm 2023, tại Hội đồng thi Trung học phổ thông thành phố Cao Bằng trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Thí sinh Vũ Trung Hiếu đã có hành vi dùng điện thoại di động chụp ảnh đề thi môn ngữ văn sau khi phát đề 15 phút và gửi cho Hoàng Thị Thu Trang qua ứng dụng Facebook Messenger để nhờ Trang giải hộ.
Khi đó, Hoàng Ngọc Tuân là bạn trai của Trang đăng nhập vào tài khoản Facebook của Trang, thấy hình ảnh đề thi đã lưu lại và đăng tải lên trang Facebook cá nhân của Tuân.
Đề thi sau đó.
Bị lan truyền trên mạng, Trang đã giải và gửi lại cho Hiếu đáp án một số câu hỏi trong đề thi, nhưng do giám thị coi thi nghiêm ngặt nên Hiếu không thể mở điện thoại để xem đáp án.
Liên quan tới việc hàng trăm người tụ tập phản đối xây dựng bến số 3 cảng container Long Sơn, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, công an thị xã Nghi Sơn của tỉnh Thanh Hóa vừa ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với Cao Thị Lĩnh.
Sinh năm 1991, trú tại thôn Hà Đông, xã Hải Hà.
Sau khi khám xét, công an cho biết đã thu hồi nhiều tài liệu liên quan tới việc tổ chức kích động đông người chống đối xây dựng cảng.
Ngoài Cao Thị Lĩnh, cơ quan công an cũng đã triệu tập một số người khác lên làm việc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, từ 18 đến ngày 23 tháng 10, một bộ phận người dân xã Hải Hà thường xuyên tập trung tại khu vực xây dựng bến số 3, dự án cảng container Long Sơn và trụ.
Sở Ủy ban nhân dân xã Hải Hà để thể hiện quan điểm không đồng thuận cho chủ đầu tư triển khai dự án.
Mặc dù đã được cấp ủy chính quyền đoàn thể thị xã Nghi Sơn và xã Hải Hà liên tục tuyên truyền về ý nghĩa của dự án, chủ trương và cơ sở pháp lý xây dựng cảng.
Cũng như việc triển khai xây dựng dự án ít ảnh hưởng tới ngư trường khai thác, môi trường, tạo cơ hội phát triển kinh tế địa phương và việc làm cho người dân.
Một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vừa bị Bộ đội Biên phòng Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng Thanh Luông bắt giữ. Tang vật thu giữ là 400 g heroin và 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Chiều ngày 28 tháng 10, tổ công tác làm nhiệm vụ tại khu vực mốc 105 tuyến biên giới Việt Nam Lào thuộc địa phận xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Phát hiện một tổ công tác yêu cầu đối tượng dừng lại kiểm tra hành chính và phát hiện bên trong ba lô.
Đối tượng đeo trên người có 4 cục chất bột dạng nén màu trắng đục, trọng lượng khoảng 400 gram, ghi là heroin, 5 túi ni lông màu xanh.
Bên trong có các viên nén màu hồng mang ký hiệu WI nghi là ma túy tổng hợp, số lượng 1.000 viên.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận tên là Quảng Văn Thuận, sinh năm 1986, trú tại huyện Điện Biên.
Số ma túy trên Thuận mua của một người phụ nữ không rõ danh tính tại khu vực mốc 105 với giá là 25 triệu đồng nhằm mục đích mang về để sử dụng và bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất của tỉnh Đồng Nai đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Trọng Phi 21 tuổi và Phạm Đông Duy 28 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hoàng Trọng Phi bị các trinh sát công an huyện Trảng Bom bắt quả tang khi đang mang 6 gói ma túy tổng hợp và 3 viên thuốc lắc với tổng trọng lượng hơn 23 gram.
Bán cho người nghiện tại khu phố Trần Cao Vân, thị trấn Dầu Giây.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Đông Duy để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã nghiện ma túy lại lười lao động nên mua ma túy về phân nhỏ bán lại cho người nghiện sử dụng thì bị bắt giữ.

tại cơ quan công an hai đối tượng khai nhận đã nghiện ma túy lại lười lao động nên mua ma túy về phân nhỏ bán lại cho người trong trường hợp khẩn cấp đối với phạm đông duy để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy
tại cơ quan công an hai đối tượng khai nhận đã nghiện ma túy lại lười lao động nên mua ma túy về phân nhỏ bán lại cho người trong trường hợp khẩn cấp đối với phạm đông duy để điều tra về hành vi mua ma túy
Tại tỉnh Nghệ An, nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm đối với hành vi vi phạm về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện, góp phần kiềm chế, kéo giảm tai nạn giao thông, Công an tỉnh Nghệ An đã và đang tiếp tục tăng cường thực hiện chuyên đề xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Trên cơ sở điều tra khảo sát thực địa, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An tăng cường lực lượng, thiết bị nghiệp vụ kỹ thuật, thành lập các tổ công tác cắm chốt, kiểm tra đo nồng độ cồn.
Trên các tuyến đường, địa bàn. Thực hiện chuyên đề cao điểm về xử lý vi phạm nồng độ cồn, 9 tháng đầu năm 2023, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã lập biên bản xử lý 2.251 trường hợp vi phạm.
Thực tế qua kiểm tra thời gian qua cho thấy, việc xử lý vi phạm nồng độ cồn vẫn còn gặp khó khăn. Một số trường hợp còn tìm biện pháp trốn tránh, điều khiển phương tiện bỏ chạy khi được lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu dừng để kiểm tra.
Gây nguy hiểm cho lực lượng chức năng và người đi đường. Đối với những trường hợp này, tổ công tác sẽ sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác định hành vi vi phạm và có biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Tổ chức điều tra cơ bản các cái tuyến đường và địa bàn thường xuyên có cái vi phạm về nồng độ cồn và từ đó đã xây dựng kế hoạch và bố trí lực lượng 24/24 để bố trí các cái tổ công tác để thường xuyên kiểm tra các cái đối tượng là.
Với quan điểm không có vùng cấm, không can thiệp vào hoạt động xử lý vi phạm nồng độ cồn nhằm nâng cao ý thức của người dân, tạo thói quen đã uống rượu bia không lái xe của mọi người dân.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục bố trí lực lượng, phối hợp với công an các huyện, thành, thị thường xuyên kiểm tra, tuần tra kiểm soát, khép kín thời gian trên các tuyến đường, địa bàn để phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.